Vâng thưa quý vị, thông tin trên chỉ là một trong số rất nhiều những tin giả mà các đối tượng bịa đặt.
Đăng tin sai sự thật về tình hình dịch bệnh.
Trong khi chính quyền, các lực lượng chức năng đang ngày đêm nỗ lực thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Thì một số đối tượng vì nhiều mục đích khác nhau lại có hành vi khai thác, đăng tải.
Chia các luồng thông tin không chính xác, thiếu kiểm chứng, thậm chí là bịa đặt về tình hình dịch bệnh.
Và công tác phòng chống dịch trên mạng xã hội, ảnh hưởng tiêu cực đến dư luận nhân dân.
Và trước tình hình trên, Công an tỉnh Khánh Hòa đã triển khai nhiều biện pháp phối hợp với các cơ quan chức năng.
Đấu tranh và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trên không gian mạng.
Người đàn ông này vừa bị cơ quan chức năng triệu tập làm việc và xử phạt 7 triệu 500 nghìn đồng.
Về hành vi cung cấp, chia sẻ thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật.
Xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức, danh dự nhân phẩm cá nhân.
Đây là một trong nhiều trường hợp đã đăng chia sẻ thông tin bịa đặt, sai sự thật liên quan đến tình hình.
Dịch bệnh COVID-19 vừa bị Phòng An ninh Chính trị Nội bộ phối hợp với Thanh tra Sở Thông tin Truyền thông.
Tiến hành xử lý trong những ngày đầu tháng 8 năm 2024.
Trong thời gian vừa qua thì cái nhóm đối tượng, nhóm trường hợp các cá nhân đưa thông tin sai sự thật.
Về công tác phòng chống dịch bệnh Covid-19 ảnh hưởng đến cái tâm lý, tư tưởng và tinh thần chung của.
Của nhân dân cả nước cũng như của tỉnh Khánh Hòa.
Chúng tôi đã xử lý thường thường có những rơi vào.
Những cái nhóm này và cụ thể là trong cái tháng 8 là có 7 trường hợp.
Để chủ động phòng ngừa, ngăn chặn, xử lý hành vi đăng tải, chia sẻ thông tin bịa đặt, sai sự thật.
Liên quan đến dịch bệnh COVID-19, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã triển khai nhiều phương án tăng cường tuần tra trên không gian mạng, xử lý các luồng thông tin.
Đồng thời kết nối với các đơn vị nghiệp vụ, công an các địa phương và thanh tra Sở Thông tin.
Truyền thông tỉnh kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các hành vi đăng tải, chia sẻ thông tin sai sự thật.
Từ ngày 14 tháng 7 đến nay, đơn vị đã phát hiện 25 trường hợp đăng chia sẻ các thông tin bịa đặt.
Sai sự thật, tiến hành xử phạt 12 trường hợp với số tiền là 70 triệu đồng, răn đe giáo dục 13 trường hợp.
Chúng tôi tiếp tục bố trí phân công lực lượng tăng cường công tác giám sát, rà soát trên không gian mạng.
Rồi là phối hợp.
Có hiệu quả và nhịp nhàng với các cơ quan, đơn vị chức năng để kịp thời phát hiện và củng cố hồ sơ.
Xác minh, làm rõ những tài khoản đăng tải những thông tin xấu độc đó.
Thông tin sai phạm, sai sự thật, bịa đặt để xử lý.
Công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 muốn đạt hiệu quả, rất cần sự đồng thuận tuân thủ các quy định của mỗi người dân.
Bên cạnh việc thực hiện theo khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Khi tham gia mạng xã hội.
Mỗi cá nhân cũng cần thực hiện 5K trong phòng chống tin giả.
Không tin ngay, không vội bấm thích, không thêm thắt, không kích động, không vội chia sẻ.
Ngoài các hình thức xử phạt hành chính.
Có lẽ đã đến lúc cần các biện pháp mạnh tay đối với những đối tượng tung tin giả.
Tin sai sự thật để vừa có thể góp phần chiến thắng đại dịch.
Vừa xây dựng một môi trường mạng văn.